Ubnd tỉnh Phú Yên vừa tổ chức hội thảo với chủ đề.
Đổi mới công nghệ theo chuỗi để phát triển rừng trồng.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Tại hội thảo, các đại biểu, nhà khoa học đã tập trung thảo luận các giải pháp.
Và nhu cầu liên kết theo chuỗi giá trị sản phẩm lâm nghiệp.
Vai trò của cây giống trong phát triển rừng, ứng dụng khoa học công nghệ trong chế biến lâm sản.
Trong các giải pháp để nâng cao năng suất rừng trồng.
Thì giống được coi là khâu đột phá mang lại hiệu quả kinh tế cao nhất.
Bên cạnh đó, việc chế biến sau thu hoạch cũng là một trong những giải pháp.
Nhằm nâng cao giá trị gỗ rừng trồng được các nhà khoa học đề cập đến.
Với diện tích đất có rừng hơn 200.000 hectare, trong đó có hơn 100.000 hectare rừng trồng.
Tỉnh Phú Yên đã ban hành nhiều cơ chế chính sách triển khai đề án tái cơ cấu lĩnh vực lâm nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị và phát triển bền vững đến năm 2020, tầm nhìn năm 2030.